Để bảo đảm cho công tác quản lý, chấm dứt hoạt động khai thác cát trên sông Đồng Nai và chống tình trạng sạt lở bờ sông, bảo đảm môi trường hệ sinh thái sông.
Hai tỉnh Đồng Nai và Lâm Đồng đã thống nhất chỉ cấp phép khai thác lại cho các doanh nghiệp có giấy phép khai thác còn thời hạn.
Ở những vị trí không bị sạt lở, ngoài khu dân cư, ngoài phạm vi an toàn của các trạm thủy lợi và các công trình xây dựng khác.
Mỗi doanh nghiệp được cấp phép khai thác chỉ được một thiết bị khai thác, một tàu hút cát.
Riêng công ty cổ phần công trình giao thông Đồng Nai được hai thiết bị khai thác cát.
Doanh nghiệp được cấp phép phải đầy đủ các hồ sơ thiết kế, quy trình khai thác và phải có cam kết bảo đảm đúng quy định trong khai thác khoáng sản.
Các doanh nghiệp khi khai thác phải cắm mốc khai thác, công khai thời gian, chiều sâu khai thác để hai tỉnh cùng giám sát.
Trong thời gian khai thác, nếu xảy ra sạt lở hoặc vi phạm các quy định về khai thác khoáng sản sẽ bị thu hồi giấy phép khai thác.